Nhằm chăm lo đời sống cho công đoàn viên, thời gian qua, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Bình đã huy động nhiều nguồn lực để hỗ trợ cho những đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn được sửa chữa xây dựng nhà ở.
Đây là hoạt động thiết thực mang ý nghĩa nhân văn, giúp nhiều công nhân lao động được sống trong những ngôi nhà ấm áp tình nghĩa. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trước đây ước mơ có một ngôi nhà để che nắng che mưa đối với cô giáo Trần Thị Hồng Tính, giáo viên trường mầm non Đức Phú, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình là khá xa vời.
Bởi cuộc sống của gia đình cô gặp nhiều khó khăn, chồng bị tai nạn lao động mất sớm, với đồng lương ít ỏi của một giáo viên mầm non chỉ đủ ba mẹ con trang trải bữa ăn hàng ngày.
Tuy nhiên, sau khi được hỗ trợ từ quỹ mái ấm công đoàn 30 triệu đồng.
Cô đã mạnh dạn vay mượn thêm gia đình và đồng nghiệp để xây dựng được ngôi nhà khang trang.
Khi làm xong được ngôi nhà thì tôi cảm thấy rất là vui mừng, phấn khởi và đã cảm ơn anh em họ hàng, gia đình và đặc biệt là công đoàn đã luôn quan tâm mà đến những đoàn viên khó khăn và đã giúp đỡ tạo điều kiện như trường hợp như tôi đã là làm được ngôi nhà khang trang để là có cái chỗ là ăn ở và yên tâm công tác.
Cũng như gia đình cô Tính, gia đình cô Phùng Thị Ngọc Hà, giáo viên trường tiểu học số 1 Châu Hóa, huyện Tuyên Hóa cũng gặp hoàn cảnh khó khăn.
Thấu hiểu những nỗi vất vả của gia đình cô, quỹ mái ấm công đoàn cũng đã hỗ trợ giúp cô có một ngôi nhà kiên cố.
Nhờ vậy mà cô yên tâm công tác, không lo lắng mỗi khi mùa mưa bão về.
Trước đây thì chưa có ngôi nhà để ở, gia đình đã tích góp được một số vốn và được chính quyền địa phương.
Và Liên đoàn Lao động hỗ trợ một số tiền, gia đình đã làm được một cái nhà.
Giờ ở trong ngôi nhà mới thì tôi cảm thấy yên tâm hơn, nhất là khi mùa mưa bão về.
Chúng tôi thấy là cái hiệu quả của cái hoạt động mà quỹ mái ấm công đoàn đó là cái khích lệ, tạo động lực để cho cái người có hoàn cảnh khó khăn.
Họ có thể là tự tin để mà vươn lên và.
Cùng với tổ chức, cùng với cộng đồng để mà xây dựng cái mái ấm cho gia đình.
Điều này là điều phấn khởi nhất.
Qua 5 năm triển khai, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Bình đã vận động kêu gọi hỗ trợ cho quỹ Mái ấm công đoàn.
Số tiền hơn 8,5 tỷ đồng để hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 308 ngôi nhà cho đoàn viên.
Những mái ấm công đoàn đã thể hiện được tình cảm và sự quan tâm của tổ chức và cá nhân hảo tâm.
Đối với các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Qua đó, khích lệ các thầy cô vượt khó, vươn lên cống hiến nhiều hơn nữa cho sự nghiệp chồng người.